Tình báo quốc phòng Việt Nam phải thực sự trở thành lực lượng quan trọng tham gia vào lĩnh vực kinh tế.
Khoa học công nghệ, phải là lực lượng xung kích đi đầu trong việc phát hiện, ngăn chặn âm mưu.
Ý đồ, thủ đoạn hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, cần đánh giá, dự báo và tham mưu với.
Đảng, nhà nước xử lý thắng lợi mọi tình huống. Đảng, nhà nước và quân đội luôn đặt trọn niềm tin.
Đối với tình báo quốc phòng. Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi kiểm tra công.
Tác sẵn sàng chiến đấu của Tổng cục Tình báo Quốc phòng vào sáng nay tại Hà Nội.
Biểu dương những kết quả đã đạt được của tình báo quốc phòng trong thời gian vừa qua.
Thủ tướng nêu rõ, 71 năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, ngành tình báo quốc phòng đã tuyệt đối.
Trung thành với Đảng, tận hiếu với dân, phát hiện kịp thời và đánh giá chính xác âm mưu, thủ đoạn.
Kế hoạch hoạt động của các thế lực thù địch, góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Thực hiện thắng lợi vĩ đại trong sự nghiệp kháng chiến kiến quốc, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Trong thời kỳ đổi mới, đã phát huy chủ nghĩa anh hùng của thời kỳ trước và dưới ánh sáng của nghị quyết của Đảng.
Thực hiện pháp lệnh tình báo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Nghị định tình báo của Chính phủ.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ trong thời kỳ mới, Thủ tướng yêu cầu tình báo quốc phòng cần quán triệt sâu sắc.
Toàn diện quan điểm đường lối của Đảng, nhất là nghị quyết Đại hội 12, nghị quyết số 28 của Ban Chấp hành.
Trung ương khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc, nâng cao chất lượng, hiệu quả thực hiện nhiệm vụ tin tức.
Tham mưu chiến lược và hành động tình báo, phục vụ kịp thời cho Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương.
Bộ Quốc phòng cần lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, không để bị động và bất ngờ.
Bên cạnh đó, Thủ tướng đề nghị tình báo quốc phòng phải tham gia vào lĩnh vực kinh tế, khoa học và công nghệ.
Tập trung xây dựng các tổ chức đảng trong sạch vững mạnh gắn với xây dựng và hoàn thiện về cơ cấu tổ chức.
Xây dựng đội ngũ cán bộ, đảng viên trong bất kỳ tình huống nào cũng phải tuyệt đối trung thành với Đảng.
Thủ tướng cũng yêu cầu toàn lực lượng cần triển khai toàn diện các biện pháp xây dựng chính quy.
Tạo chuyển biến mạnh mẽ về rèn luyện, giữ vững và nâng cao đời sống vật chất, tinh thần bộ đội.
Thực hành tiết kiệm, chống thất thoát lãng phí tài chính trong mọi hoạt động của Tổng cục.